Trước tình trạng tuyến đường BT Tắc Thủ Vàm Đá Bạc có giá trị hơn 700 tỷ đồng vừa bàn giao chưa đầy một năm đã bị sụt lún.
Sở Giao thông và Vận tải tỉnh Cà Mau đã kiểm tra và đánh giá nguyên nhân do tình trạng khô hạn kéo dài làm mực nước trong kênh Sáng Minh Hà.
Nơi tuyến đường đi qua khô cạn, hạ thấp mực nước ngầm dưới nền đường.
Trước tình hình này, Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đã tổ chức giám định nguyên nhân, đồng thời tìm giải pháp khắc phục. Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau ủy quyền cho Giám đốc Sở Giao thông và Vận tải thành lập tổ điều tra sự cố.
Tổ điều tra có trách nhiệm thực hiện việc giám định nguyên nhân sự cố công trình theo đúng quy định hiện hành. Đồng thời yêu cầu Sở Giao thông Vận tải phối hợp cùng với Công ty Cổ phần Tập đoàn Đồng Tâm, nhà đầu tư, tổng hợp, cung cấp cho tổ điều tra sự cố toàn bộ hồ sơ, tài liệu, các văn bản liên quan để phục vụ cho công việc giám định. Ngày 7 tháng 2, theo đại diện Sở Giao thông và Vận tải tỉnh Cà Mau, Sở vừa có thông báo khẩn về việc tạm ngừng xe ô tô lưu thông qua.
Thời gian tạm dừng bắt đầu kể từ 20 h ngày 6 tháng 2 cho đến khi cơ quan chức năng thực hiện xong biện pháp bảo đảm giao thông.
Đồng thời sở sẽ có thông báo cho phép lưu thông trở lại.